Công an huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi cho biết vừa kịp thời ngăn chặn một vụ hỗn chiến giữa hai nhóm thanh niên.
Trước đó nhận được tin báo có nhóm đối tượng ở xã Hành Thịnh, huyện Nghĩa Hành.
Mang theo hung khí đang chuẩn bị kéo về thị trấn Trợ Chùa, huyện Nghĩa Hành hỗn chiến.
Lực lượng công an huyện Nghĩa Hành đã khẩn trương tổ chức bao vây chốt chặn.
Các đối tượng trên đường đến thị trấn Trợ Chùa đã bị vây chặn truy bắt.
Lần lượt 16 đối tượng được đưa về công an xã Hành Thịnh ngay sau đó.
Các đối tượng khai nhận do trước đó có mâu thuẫn trên mạng xã hội nên đã thách chiến với nhóm thanh niên ở thị trấn Chợ Chùa. Hiện vụ việc đang được công an xã Hành Thịnh điều tra xử lý.